Nhằm đánh giá doanh thu thực tế, hệ thống thiết bị, công nghệ thu phí đang áp dụng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có quyết định kiểm tra, giám sát công tác thu phí thêm hai trạm.
Như vậy là tính đến thời điểm này đã có 18 trạm thu phí BOT, Tổng cục Đường bộ kiểm tra và giám sát việc thu phí.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có quyết định kiểm tra, giám sát công tác thu phí đối với hai trạm.
Do các nhà đầu tư BOT quản lý và khai thác bao gồm trạm thu phí Bắc Hải Vân.
Do công ty cổ phần Phước Tượng Phú Gia BOT khai thác và trạm thu phí km 1841+912 quốc lộ 1A Đồng Nai.
Do công ty cổ phần Đồng Thuận khai thác.
Việc kiểm tra giám sát nhằm đánh giá doanh thu thực tế, hệ thống thiết bị, công nghệ thu phí đang áp dụng.
Qua đó, kiến nghị các cơ quan quản lý liên quan có biện pháp khắc phục những tồn tại.
Khuyết điểm và xử lý vi phạm nếu có, góp phần nâng cao tính minh bạch trong công tác thu phí đường bộ.
hiện có mười tám trạm thu phí
Trạm thu phí BOT trong tổng số khoảng 60 trạm trên cả nước đang được giám sát.
Thời gian tới, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ tiếp tục triển khai đối với các trạm còn lại.